sở y tế tỉnh hà nam theo số điện thoại chín trăm tám mươi tám tám trăm hai mươi sáu ba trăm bảy mươi ba
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam 0983 199 839 hoặc 0915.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
hà nội ghi nhận là tỉnh bình dương đã đưa ra một số ca lây nhiễm mới tại thủ đô hà nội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

nếu mà so với trước đây tôi đi làm thì số người khoảng năm mươi sáu mươi đã quay trở lại làm việc cảm thấy như thế